Năm hết, Tết đến là lúc mà thị trường buôn bán tấp nập phong phú các mặt hàng từ nhập khẩu đến trong nước.
Nhằm giúp ổn định kinh tế thị trường cũng như tránh đầu cơ găm hàng đẩy giá trong dịp cuối năm và Tết cận kề.
Thì mới đây lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết bộ này đang lên kế hoạch bình ổn thị trường dịp cuối năm và Tết Tân Sửu.
Đặc biệt là hai đầu cầu thành phố lớn, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Công Thương còn thực hiện chương trình bình ổn thị trường với mặt hàng bình ổn chính là lương thực thực phẩm, thịt gia súc gia cầm.
Đặc biệt là Bộ sẽ phối hợp với các sở công thương, hiệp hội ngành hàng, doanh nghiệp sản xuất và phân phối thường xuyên.
Bám sát diễn biến cung cầu, giá cả hàng thiết yếu, nhất là những mặt hàng có khả năng mất cân đối cung cầu trong ngắn hạn để kịp thời đưa ra các giải pháp điều hành.